Pác Nặm là huyện vùng cao khó khăn nhất của tỉnh Bắc Kạn. Và trong thời gian qua, bên cạnh các nguồn lực khác, nguồn vốn từ chương trình 30A đã góp phần đắc lực xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu, giúp người dân phát triển kinh tế.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thôn Lũng Vài chênh vênh trên đỉnh núi, chưa bao giờ người Mông ở Lũng Vài hân hoan như vậy.
Con đường mới mở lên thôn như luồng gió mới thổi vào đời sống người dân nơi đây.
Có đường, người dân mua xe làm nhà tậu trâu, nhà nhà đua nhau làm ăn, kinh tế từng hộ vươn lên nhanh chóng. Thôn Lũng Vài thì bây giờ hiện tại là có 92 hộ. Thì trước hiện tại bây giờ đi con đường này cũng rất là khó khăn. Thì được nhà nước đầu tư vào ủng hộ bà con nhân dân thì bà con nhân dân cũng rất là hưởng ứng cái đường này. Bây giờ cũng có đường to đi lại.
Còn đây là tuyến đường từ bản Cảm đi thôn Phiêng Sử ở xã Cổ Linh dài khoảng 5 km.
Bây giờ ô tô đã có thể đến từng nhà hộ dân ở đây, mong ước lâu nay của người dân giờ đã trở thành hiện thực. Ngày xưa tôi cái đường đi vất vả, đường hẹp hòi, đi đâu cũng khó nè. Ngày nay thì nhà nước chính phủ quan tâm cho thì được mở cái đường to thế thì bà Hân sung sướng phấn khởi lắm. Thay cái đường.
Bán cái nào cũng được đắt hơn ngày xưa tí.
Hai tuyến đường mới mở này chỉ là ví dụ điển hình về hiệu quả mà nguồn vốn từ chương trình 30A ở huyện Bắc Nẵm.
Là huyện có nhiều thôn bản vùng cao, đất rộng, người thưa, để làm được một tuyến đường lên bản cần nguồn lực rất lớn.
Vốn chương trình 30A trong những năm qua thì phục vụ rất hữu ích trong lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội.
Đáp ứng được tất cả những cái công trình hạ tầng thiết yếu.
Đó thì góp phần giải quyết trong cái vấn đề là giao thông đi lại, công trình hạ tầng.
Thúc đẩy phát triển kinh tế, giao lưu buôn bán đối với bà con từng địa phương, từng xã.
Cùng với những nguồn lực khác, mỗi năm huyện Bắc Nẵm được phân bổ khoảng 40 tỷ đồng từ chương trình 30A.
Để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Nhờ đó, từ chỗ là huyện đặc biệt khó khăn, đến nay đời sống người dân đã từng bước được nâng lên.
Cái đói, cái nghèo từng bước bị đẩy lùi.